Nhằm tri ân các gia đình chính sách và ủng hộ người nghèo, lực lượng đoàn thanh niên Công ty Điện lực Bình Định đã triển khai chương trình Thắp sáng niềm tin, sửa chữa, lắp đặt, thay mới đường dây sau công tơ, bảng điện, đèn chiếu sáng cho hơn 200 hộ gia đình chính sách và hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Bình Định, giúp người dân có hệ thống điện an toàn trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Chương trình Thắp sáng niềm tin do lực lượng đoàn thanh niên của Công ty Điện lực Bình Định triển khai tại 11 huyện thị trên địa bàn toàn tỉnh Bình Định.
Hơn 200 hộ gia đình thương binh liệt sĩ và hộ nghèo có hệ thống điện sinh hoạt xuống cấp, hư hỏng, nguy cơ mất an toàn, chập cháy nổ sẽ được hỗ trợ sửa chữa, thay mới hệ thống thiết bị điện.
Nhằm tri ân khách hàng và các hộ gia đình chính sách và hỗ trợ các hộ nghèo trong việc sử dụng điện, Đoàn Thanh niên Điện lực đã.

Lực lượng thanh niên điện lực đã tiến hành kiểm tra thực tế toàn bộ hệ thống điện sinh hoạt tại các gia đình.
Từ đó đánh giá mức độ hư hỏng, cần sửa chữa thay mới các thiết bị điện và đường dây truyền tải sau công tơ.
Toàn bộ hệ thống bóng đèn được hỗ trợ lắp đặt miễn phí đều là loại bóng đèn LED giúp người dân tiết kiệm điện.

đoàn thanh niên điện lực bình định còn sửa chữa điện thay mới thiết bị điện miễn phí tại các trường học
Trong tháng 12 này, ngoài việc hỗ trợ sửa chữa, thay mới đường dây cho gia đình thương binh liệt sĩ và hộ nghèo, Đoàn Thanh niên Điện lực Bình Định còn sửa chữa điện, thay mới thiết bị điện miễn phí tại các trường học, đồng thời.
Tổ chức hiến máu nhân đạo, tặng quà cho các hộ đồng bào dân tộc đón Tết Nguyên đán.